Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã đến thăm và tặng quà cho nhân dân vùng lũ tại xã Trung Sơn, huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Những trận lũ lụt giữa năm 2018 đã gây ra thiệt hại nặng nề đối với tỉnh Thanh Hóa, đời sống của nhân dân ở nhiều nơi gặp muôn vàn khó khăn.
Tại những khu vực bị ảnh hưởng bởi lũ lụt trên địa bàn, chính quyền và người dân đã và đang nỗ lực để từng bước ổn định cuộc sống. Gặp gỡ bà con, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu chuyển lời thăm hỏi động viên của lãnh đạo Đảng và Nhà nước, chúc bà con đồng sức đồng lòng.